Mặc dù năm học mới đã bắt đầu được gần một tháng, nhưng tại các vùng đồng bào dân tộc thiểu số ở tỉnh Ninh Thuận đã xảy ra tình trạng học sinh bỏ học.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã Phước Hà, huyện Thuận Nam, tỉnh Ninh Thuận.
Do nắng hạn, đất sản xuất của gia đình em Tạ Yên Hậu phải bỏ hoang nên tranh thủ 2 tháng nghỉ hè đi theo bạn lên Đà Lạt làm thuê và đầu năm học mới cũng kịp quay về tựu trường.
Tuy nhiên, chỉ sau vài tuần học, em Hậu đã bỏ học với lý do gia đình khó khăn. Tại thôn Là A này, tình trạng bỏ học như em Hậu là không ít.
Nó cũng muốn đi học nhưng mà nó nói là ở nhà không có canh, không có cơm để ăn. Mẹ đi rừng đi núi không nấu cơm nấu canh cho nó ăn.
Cho nó ăn đầy đủ rồi đi học. Ở về đi học rồi về nhà toàn là đói bụng không, nó nói như vậy. Nên muốn đi làm mướn để kiếm tiền ăn.
trong khi đó em tạ yên thuận
Tạ Yên Thị Bạch bỏ học lại do tảo hôn. Năm nay Bạch mới lên lớp 9, nhưng ngay từ tuần học đầu tiên, em Bạch đã bỏ học để lấy chồng.
Khi nghe tin em Bạch bỏ học, nhà trường đã phối hợp với chính quyền địa phương, các đoàn thể đến tận nhà để tuyên truyền vận động, nhưng em vẫn không trở lại lớp.
Em rất thích đi học nhưng từ khi em mất chồng thì chồng em không cho em đi học nữa. Tại vì chồng nói học lớp 8, lớp 9 học ở đây, chồng nói là rất mắc cỡ.
Thà là giờ học ở trường nội.
Trú Phan Rang thì chồng cho học, còn học ở đây thì chồng không cho.
Hiện tại trường phổ thông dân tộc bán chú trung học cơ sở Phước Hà, huyện Thuận Nam đã có 8 trên 149 học sinh bỏ học.
Để hạn chế tình trạng này, ngoài việc phối hợp với các địa phương để tuyên truyền, vận động, nhà trường còn chú trọng thực hiện các chế độ chính sách như miễn giảm học phí, hỗ trợ chi phí học tập và tổ chức ăn trưa cho học sinh bán trú để phụ huynh an tâm cho con đến trường.
Lãnh đạo địa phương cũng xây dựng kế hoạch.
Đi tuyên truyền vận động cho các em ra lớp.
Sau khi mà tuyên truyền vận động thì một số em thì hoàn cảnh gia đình thì quá khó khăn.
Trường bán trú thì là có năm thôn, nhưng mà các em nó là gần trường thì là không được hưởng cái bán trú, còn các em mà xa trường là được hưởng bán trú.
Do đó một phần các em gần bán trú mà gần nhà mà học tại.
Trường bán trú thì không có điều kiện để mà được ăn ở tại nội trú.
Tình trạng học sinh ở vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số bỏ học vẫn thường xuyên xảy ra ở nhiều tỉnh, thành phố trong cả nước.
Trước tình trạng này, các địa phương cần đẩy mạnh thực hiện các chế độ, chính sách và có những giải pháp tuyên truyền, vận động thiết thực, hiệu quả.
Giúp cho đồng bào dân tộc thiểu số hiểu và tích cực cho con em đến trường, thì việc giảm thiểu thực trạng học sinh bỏ học hàng năm mới đạt được như mong muốn.